Chuyển sang những thông tin khác liên quan đến sai phạm gây thất thoát tài sản nhà nước xảy ra tại Tổng công ty 3 tháng 2 ở Bình Dương.
Ngày 30 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã bắt tạm giam cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và 5 bị can là lãnh đạo của tỉnh này.
Theo đó, quá trình mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, hay còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2.
Sau khi Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh bắt tạm giam.
Đối với ông Phạm Văn Cảnh, nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Ông Trần Thanh Liêm, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương, ông Nguyễn Thanh Trúc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Ông Trần Xuân Lâm, Chánh thanh tra tỉnh Bình Dương, ông Võ Văn Lượng, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Ông Ngô Dũng Phương, trưởng phòng Tài chính Đảng, Văn phòng Tỉnh ủy Bình Dương.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.